Được bầu lại làm Chủ tịch và Tổng bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Bangladesh.
Tại Đại hội 11 Đảng Cộng sản Bangladesh, đồng chí Nguyễn Phú Trọng, Tổng Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đảng ta đã gửi điện chúc mừng.
Chuyển sang thông tin khác, chiều nay Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường đã đăng đàn trả lời chất vấn đại biểu Quốc hội khóa 14.
Về việc thực hiện chính sách pháp luật về xử lý chất thải.
Của các cơ sở công nghiệp, dịch vụ, làng nghề, khu dân cư, việc xử lý trách nhiệm đối với cơ quan, tổ chức, cá nhân vi phạm pháp luật.
Trong các dự án để xảy ra sự cố môi trường.
Trong phiên làm việc, các đại biểu đã chất vấn Bộ trưởng Trần Hồng Hà về vấn đề liên quan đến ô nhiễm môi trường nông thôn.
Môi trường làng nghề và môi trường các vùng ven biển, trách nhiệm của Bộ đến đâu cũng như giải pháp cho thời gian tới.
Hiện nay vấn đề ô nhiễm môi trường nông thôn đang rất nghiêm trọng.
Gây bức xúc trong nhân dân bởi các rác thải sinh hoạt, rác thải công nghiệp và nhất là các loại vỏ bao thuốc bảo vệ thực vật.
Chưa được thu gom xử lý hợp vệ sinh và xả trực tiếp ra môi trường.
Đã làm ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe và đời sống của người dân.
Xin Bộ trưởng cho biết, với trách nhiệm của mình, Bộ trưởng có những giải pháp gì để khắc phục được những vấn đề nêu trên?
Tại kỳ họp thứ 3 Quốc hội khóa 13 thì đã ban hành nghị quyết số 30.
Ngày 21 tháng 6 năm 2012 về chất vấn và trả lời chất vấn.
Thì trong đó có giao cho Bộ Tài nguyên và Môi trường có chương trình kế hoạch cụ thể.
Để khắc phục tình trạng ô nhiễm môi trường tại các làng nghề, cụm công nghiệp, lưu vực sông.
Tuy nhiên, đến thời điểm này, tình trạng ô nhiễm môi trường vẫn chưa được khắc phục.
Mà thậm chí một số nơi còn có xu hướng gia tăng đáng báo động.
Vậy xin hỏi Bộ trưởng.
Trách nhiệm của Bộ trưởng trong vấn đề hậu kiểm việc tổ chức thực hiện nghị quyết của Quốc hội.
Theo Bộ trưởng Trần Hồng Hà, hiện chúng ta đang phân định quản lý nhà nước từ trung ương tới địa phương.
Còn ở địa phương, quản lý toàn diện về môi trường và dự án phân cấp ở địa phương.
Tuy nhiên, việc phối hợp, quy định giải quyết giữa trung ương và địa phương chưa thực sự rõ ràng.
Do đó, trong thời gian tới, cần giải quyết bằng những quy định cụ thể.
Từ cơ quan quản lý trung ương, địa phương, trách nhiệm mỗi cấp.
Có cái tình trạng là phê duyệt đánh giá tác động môi trường của cơ quan trung ương. Đấy.
Thế nhưng mà việc cấp phép đầu tư thì ở địa phương.
Thì các cái phân định này nó được quy định ở các luật khác nhau.
Bởi vậy nên chúng ta cần phải xem xét để trong từng các cái luật đấy.
Thì nó thống nhất trong cái việc xác định cái trách nhiệm thẩm quyền.
Và cái người chịu trách nhiệm đó thì phải chịu trách nhiệm thông suốt.
Từ phê duyệt thiết kế, phê duyệt đánh giá tác động môi trường.
Cho đến việc giám sát.
Cho đến khi cái doanh nghiệp đó hoạt động.
Nhưng mà ở đây tôi cũng muốn nhấn mạnh rằng là trên thực tế.
Thì các cơ quan trung ương cũng không thể đảm đương được.
Cái việc mà quản lý, xử lý các vấn đề môi trường ở tất cả các địa phương.
Bởi vậy nên là cái việc mà sắp tới thì cũng cần phải tính toán.
Để phân rõ hơn cái trách nhiệm, phân cấp rõ hơn cho địa phương.
Theo đại biểu Nguyễn Ngọc Phương, Phó trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Quảng Bình.
Cử tri cần có sự trả lời rõ ràng.
Từ phía Bộ Tài nguyên và Môi trường, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Sau sự cố Formosa.
Của cử tri và nhân dân Quảng Bình thiếu niềm tin, băn khoăn.
Và không chỉ cho thế hệ hiện tại mà trong cả thế hệ tương lai.
Với sự cố Formosa.
Vậy, với trách nhiệm của mình, Bộ trưởng hãy cho biết.
Những cơ sở nào để đảm bảo tính vững chắc?
Của công ty trách nhiệm Hưng nghiệp Formosa sắp tới.
Sẽ không gây ô nhiễm môi trường để tạo niềm tin cho nhân dân.
Trong thời gian tới.
Bộ trưởng Trần Hồng Hà thừa nhận về sự cố Formosa.
Bộ Tài nguyên và Môi trường chịu hoàn toàn trách nhiệm.
Formosa cũng đã thống nhất thực hiện và tinh thần xây dựng.
Nhà máy an toàn môi trường, đảm bảo phát triển bền vững ở địa phương.
Đối với Phongsa thì chúng ta đã thống nhất và họ đã tích cực.
Thực hiện là với một tinh thần là đảm bảo xây dựng đây một cái nhà máy.
Đảm bảo nó an toàn đối với môi trường và có thể duy trì lâu dài.
Không xảy ra sự cố và có thể phát triển bền vững.
Ở địa phương. Đấy là tinh thần như vậy.
Còn đồng thời về góc độ để kiểm soát một cách tốt hơn.
Thì Bộ Tài nguyên Môi trường hiện nay ấy, thì chúng tôi cũng đang thực hiện.
Một cái việc đó là thiết kế một hệ thống giám sát một cách toàn diện.
Vấn đề môi trường biển đối với bốn các địa phương này.
Và cái hệ thống này sẽ giám sát tự động tất cả các cái thông số.
Và có thể hoàn toàn kiểm soát được các cái nguồn thải.
Về nội dung chất vấn liên quan đến nguy cơ rất lớn từ người dân.
Từ các bãi thải, vị tư lệnh ngành tài nguyên và môi trường cho rằng.
Khai thác khoáng sản để xử lý triệt để nước thải, khí thải, chất thải rắn.
Là vấn đề rất lớn.
Trên thực tế, trách nhiệm doanh nghiệp trong thực hiện quy định pháp luật.
Triển khai phương án bảo vệ môi trường trong vận tải bãi thải.
Còn chưa đầy đủ, chiếm đến 50.
Về thiết kế, có nhiều loại cần rà soát, đánh giá lại.
Vì nhiều thiết kế chưa tính đến tính ổn định của bãi thải.
Trong thời gian tới, Bộ sẽ phối hợp với Bộ Công Thương.
Địa phương đánh giá lại để trả lại môi trường an toàn, không độc hại cho người dân.
Bên hành lang Quốc hội, các đại biểu đã có những đánh giá khác nhau.
Về phần trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường Trần Hồng Hà.
Trả lời của Bộ trưởng Trần Hồng Hà về cái câu chất vấn của tôi thì tôi rất là thỏa mãn.
Với cái trả lời khẳng khái, có đưa ra những cái dẫn chứng rất là cụ thể.
Và đưa ra những giải pháp rất cụ thể.
Đối với công ty Formosa cũng như đối với.
Bộ Tài nguyên Môi trường và nhiều nhiều cái giải pháp khác.
Cái trả lời này không phải là cái trả lời cho bản thân tôi.
Mà Bộ trưởng Trần Hồng Hà đã thổi cái niềm tin của Bộ trưởng.
Đến với toàn thể nhân dân Quảng Bình cũng như là nhân dân các tỉnh miền Trung.
Và cũng nhiều cử tri của cả nước đã quan tâm đến vấn đề Formosa.
Đã xả thải trong thời gian vừa qua.
Bộ trưởng đã có một cái phương pháp, một cái thái độ cầu.
Nhìn thẳng vào vấn đề và đã trả lời trực tiếp.
Cái nội dung mà các cái câu hỏi của đại biểu Quốc hội chất vấn đối với Bộ trưởng.
Tuy nhiên, trong thực tế khi mà trả lời các cái vấn đề thì Bộ trưởng vẫn có một số cái nội dung.
Chưa làm rõ được những cái thực trạng, những cái kết quả, những cái tồn tại, nguyên nhân.
Rồi thì chưa làm rõ được cái trách nhiệm của các bên có liên quan.
Khi mà để xảy ra những cái sự cố ô nhiễm môi trường lớn.
Ví dụ như là sự cố của Mosa hoặc là các cái sự cố khác.
Mà gần đây xảy ra như dư luận báo chí và quần chúng nhân dân đã phát hiện.
Vấn đề tài nguyên môi trường ấy, nó có một cái yếu tố mà chúng ta không huy động được cái toàn dân tham gia.
Mà chỉ dựa vào cái cơ chế với bộ máy và kèm theo những cái chế tài của pháp luật thôi.
Thì nó sẽ rất khó thành công.
Điều đáng cho đến thời điểm này tôi chưa thấy Bộ trưởng nói những cái điều đó, huy động toàn dân.
Từ vấn đề tưởng như rất rất nhỏ mà các quốc gia họ làm rồi.
Ví dụ vấn đề phân rác từ gốc chẳng hạn, có làm được đâu.
Cái việc mà một người dân mà vứt những cái bao bì của những cái sản phẩm bảo vệ thực vật ấy, độc hại.
Là cái điều lẽ ra ta phải làm được, nhưng muốn làm được ta phải thay đổi cái tập quán, cái nhận thức xã hội.
Thưa quý vị, không chỉ đại biểu Quốc hội, phiên trả lời chất vấn của Bộ trưởng các ngành.
Cũng thu hút sự quan tâm của cử tri cả nước.
Theo nhận định của các cử tri.
Tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14, chất lượng các phiên chất vấn đã được nâng lên rất nhiều so với kỳ họp trước.
Và có nhiều đổi mới trong chất vấn như đại biểu có quyền dơ biển để tranh luận ngay.
Nếu bộ trưởng các ngành chưa có câu trả lời thỏa đáng cho vấn đề cử tri quan tâm.
Tuy nhiên, cử tri cũng bày tỏ sự cảm thông đối với những bộ trưởng trên cương vị mới.
Phải đảm đương gánh vác trách nhiệm, kế nhiệm những nhiệm vụ trước.

Công thương nghiệp, tôi thấy là các đồng chí dám mạnh dạn, tuy đồng chí mới nhận.
Nhưng mà thấy những việc làm trước hay.
Không phải là việc nó phát sinh ra cái năm 16 mà nó phát.
Tồn tại rồi, bây giờ là nó làm thế nào để nó hợp với thời thế hiện tại thì phải còn có nhiều cái phải sửa.
Tôi đánh giá rất cao cái trả lời chất vấn của Bộ trưởng Bộ Tài nguyên Môi trường tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Về cái ô nhiễm môi trường miền Trung, bốn tỉnh miền Trung mà cử tri cả nước rất là bức xúc, đặc biệt là cử tri trong bốn tỉnh miền Trung.
Kỳ họp này, Bộ trưởng Bộ Tài nguyên Môi trường đã trả lời đi đúng vào cái trọng tâm của câu hỏi cử tri và của đại biểu Quốc hội.
Là một cái công dân của Đà Nẵng thì chúng ta cũng thấy rất là bức xúc và bức thiết về cái nguồn nước, cái tình trạng là thiếu nước.
Rồi đặc biệt với hạn hán và biến đổi khí hậu hiện nay thì nó tăng lên cái tình trạng thiếu nước rất là mạnh.
Cử tri Đà Nẵng cũng rất mong muốn là có một cái giải pháp căn cơ, căn bản để mà giải quyết cho cái nguồn nước cho hơn 1,7 triệu dân của hạ du của sông Vu Gia, trong đó thì kể cả Đại Lộc, cả Điện Bàn và một phần của Hội An và dĩ nhiên là toàn bộ thành phố Đà Nẵng.
Các cử tri cũng cho rằng để chất vấn thực sự có hiệu quả thì câu hỏi đặt ra của các đại biểu Quốc hội phải đúng và trúng các vấn đề đang tồn tại và cần được giải quyết.
Các bộ trưởng cũng như là các trưởng các ngành phát biểu trả lời thì phải nói chung là đã đáp ứng được các cái nguyện vọng, bức xúc của người dân.
Nói chung như thế, nhưng cũng qua đấy thấy cái này cần phải làm rõ thêm nguyên nhân và trách nhiệm.
Chỉ có rõ nguyên nhân thì ta mới xác minh được, khẳng định được trách nhiệm thuộc về ai.
Và có trách nhiệm thuộc về tổ chức hay cá nhân thì từ đó ta mới có biện pháp để mà giải quyết cơ bản được vấn đề mà người dân rất quan tâm.
Những đồng chí bộ trưởng, những đồng chí trưởng ngành này thì anh phải là chuẩn bị kỹ và anh phải có cái tâm, cái huyết với nhân dân thì anh mới trả lời được.
Và hai, anh đừng có sợ nhân dân là anh dám tiếp nhận cái đó.
Thì tôi cho rằng là nhân dân sẽ biết và sẽ nằm trong những cái hành động của anh trong thời gian sắp tới.
Tôi nghĩ rằng là để nó chất lượng hơn.
Chứ còn bây giờ anh phải nhìn cái mục đích lớn nhất là chính là vì nhân dân.
Chính là vì cái đất nước này tiến lên chứ không phải là vì cái vai, cái ghế bộ trưởng của anh mà các anh trả lời.
Mà vì nhân dân, vì đời sống nhân dân.
Vì cái sự phát triển của xã hội, của đất nước chúng ta thì nó mới có thể chất lượng được.
Ngay tại phiên chất vấn đầu tiên của kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14 đã nhận được rất nhiều sự quan tâm cũng như ý kiến tâm huyết của nhiều cử tri trong cả nước.
Chúng ta kỳ vọng rằng tới đây nguyện vọng của cử tri trong cả nước sẽ được giải quyết một cách thỏa đáng.
Không khó hiểu khi phiên chất vấn về vấn đề tài nguyên môi trường chiều nay lại thu hút sự quan tâm của các đại biểu Quốc hội và dư luận đến như vậy.
Khi tình trạng ô nhiễm và khai thác bừa bãi tài nguyên đang gây nhiều bức xúc trong xã hội, gây ảnh hưởng trực tiếp đến sức khỏe cũng như chất lượng sống của người dân.
Hãy cùng nhìn lại bức tranh chung về tình trạng ô nhiễm môi trường hiện nay trong một phóng sự sau đây.
Doanh nghiệp ngang nhiên xả thải, bức tử các dòng sông. Nhiều đơn vị đã bị xử phạt nhiều lần nhưng liên tiếp tái phạm.
Xả thải công nghiệp vẫn luôn là vấn đề nan giải đối với các cơ quan quản lý.
Nhiều vụ xả thải trái pháp luật từng được phát giác trước đây cho thấy.
Lỗ hổng trong công tác giám sát, quản lý ô nhiễm môi trường ở nước ta.
Thì đây tôi thấy hệ thống kiểm soát của mình như thế là khá lỏng lẻo, bộ máy kiểm soát lỏng lẻo, trách nhiệm của người kiểm soát không được quy định rõ ràng và gì và công nghệ để mà kiểm soát cũng còn yếu kém. Hiện cả nước có 283.
sáu trăm mười năm cụm công nghiệp trong đó có chín mươi năm chưa có hệ thống xử lý nước thải

Chưa có hệ thống xử lý nước thải.
Đa số xả thẳng nước thải ra môi trường không qua xử lý.
Cùng với đó, môi trường biển Việt Nam cũng đang ở tình trạng đáng báo động.
Do các nhà máy, xí nghiệp, khu công nghiệp, khu dân cư xả nước thải.
Chất thải rắn không qua xử lý mà thải thẳng ra các con sông.
Ở vùng đồng bằng ven biển hoặc xả thẳng ra biển.
Khi mà ta sử dụng phân bón thuốc trừ sâu thì cái lượng tồn dư rất lớn.
Và lượng tồn dư này sẽ bị nước mưa chảy tràn.
Rửa trôi ra các sông và sông chảy ra biển.
Và đồng thời nữa là ở các đô thị tập trung.
Ví dụ đặc biệt là Hà Nội, Hồ Chí Minh chẳng hạn.
Thì cái lượng nước thải sinh hoạt cực kỳ lớn.
Và cái lượng nước thải sinh hoạt này hầu như chưa được xử lý.
Và đã được thải ra biển.
Vấn đề quan trọng đấy là cái ô nhiễm nguồn nước.
Bởi vì ô nhiễm nguồn nước nó rải đều trong cả nước.
Nhất là ở đô thị không nói rồi nhưng mà ở nông thôn.
Nhất là ở khu vực làng nghề hay những khu.
Công nghiệp thải ra và chúng ta phải khẩn trương.
Mà giải quyết vấn đề này.
Thứ hai đấy là vấn đề ở các đô thị khu công nghiệp.
Ô nhiễm bụi là một vấn đề mà cần phải sớm giải quyết.
Biến đổi khí hậu diễn ra ngày càng nhanh và phức tạp.
Ảnh hưởng không nhỏ tới cuộc sống sinh hoạt.
Và sản xuất của người dân, mà đỉnh điểm là trận hạn mặn lịch sử.
Ở đồng bằng sông Cửu Long trong năm 2015.
Thực trạng trên cho thấy chủ trương phát triển kinh tế.
Không đánh đổi môi trường của Việt Nam đang bị thách thức.
Xin được quay trở lại với những tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, hôm nay trường Đại học Mỏ Địa chất.
Đã kỷ niệm 50 năm ngày thành lập và đón nhận.
Huân chương độc lập hạng ba.
Đây là một trong những trường đại học khoa học.
Có tuổi đời lâu năm nhất của ngành giáo dục nước ta.
Lễ kỷ niệm có sự tham dự của Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh.
Trường Đại học Mỏ Địa chất, tiền thân là khoa mỏ địa chất.
Của trường Đại học Bách khoa Hà Nội.
được thành lập ngày mười năm tháng mười một năm một nghìn chín trăm sáu mươi sáu
Đại học Mỏ Địa chất là trường đại học đa ngành.
Định hướng ứng dụng, đào tạo cán bộ khoa học kỹ thuật.
Trình độ đại học và trên đại học nhiều lĩnh vực.
Như dầu khí, xây dựng, công nghệ thông tin.
Cơ khí, tự động hóa, quản lý đất đai, kinh tế.
Hiện nhà trường có 3 cơ sở đào tạo.
Tại Hà Nội, Quảng Ninh và Vũng Tàu.
Kỷ niệm 50 năm ngày thành lập.
Trường Đại học Mỏ Địa chất vinh dự.
Được Chủ tịch nước tặng thưởng huân chương độc lập hạng ba.
Nguy cơ ngập úng do triều cường dâng cao tại Nam Bộ.
Những thay đổi tích cực ở Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh.
Sáng nay, triều cường tại thành phố Hồ Chí Minh lên cao với mức đỉnh là 1,6.
Khiến một đoạn đê bao tại bờ sông Sài Gòn.
Đoạn thuộc phường Hiệp Bình Phước, quận Thủ Đức.
Bị vỡ, nước tràn vào khu dân cư.
Gây thiệt hại nhiều tài sản của người dân.
Theo thông tin từ người dân.
Vào khoảng 5 giờ cùng ngày.
Sự cố vỡ đê bao sông Sài Gòn.
Xảy ra tại đoạn thuộc khu phố số 5.
Đường số 9, phường Hiệp Bình Phước, quận Thủ Đức.
Do chiều cường lên cao.
Đã khiến một đoạn đê bao khoảng 5 mét bị vỡ.
Nước từ sông Sài Gòn tràn mạnh.
Vào khu dân cư gây ngập nặng.
Nhiều đồ đạc, tài sản của người dân bị hư hỏng.
Đáng chú ý, hơn 50.000 gốc mai.
Của gần 10 hộ dân chuẩn bị cho dịp Tết Nguyên đán năm 2000.
Bị nhấn chìm, cá từ trong các ao nuôi của người dân.
Cũng bị nước cuốn trôi ra bên ngoài.
Hiện cơ quan chức năng đang khẩn trương.
Khắc phục hiện trường sự cố vỡ đê bao.
Bằng cách đóng chặt cừ tràm để gia cố bờ bao.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Dự báo đợt triều cường trong tháng này.
Sẽ lên cao vào chiều tối nay.
Và đạt đỉnh vào ngày mai, ngày 16 tháng 11.
Có thể gây ngập ở các vùng trũng thấp.
Triều cường dâng cao cũng đang làm ngập sâu.
Nhiều tuyến đường ở trung tâm thành phố Bạc Liêu.
Ngoài ra tại các khu vực gần cửa sông, cửa biển.
Nước dâng cao gây ngập nhiều tuyến đường.
Đã ảnh hưởng đến việc sản xuất kinh doanh của người dân.
Ghi nhận vào sáng nay ngày 15 tháng 11.
Tại một số tuyến đường như Hoàng Văn Thụ.
Lê Văn Duyệt, Võ Thị Sáu, Cao Văn Lầu.
Thuộc thành phố Bạc Liêu.
Triều cường đang dâng cao và nước ngập sâu.
Tại khu vực chợ trung tâm thuộc phường 3.
Thành phố Bạc Liêu, những hộ dân sống tại đây.
Bị nước tràn vào nhà, làm hỏng nhiều đồ đạc.
Hàng hóa của bà con tiểu thương.
Bên cạnh đó, triều dâng cao còn gây ô nhiễm môi trường.
Và ảnh hưởng đến cuộc sống của người dân.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Bạc Liêu.
Trong vài ngày tới, triều cường sẽ tiếp tục dâng cao.
Bên cạnh việc chủ động ứng phó của ngành chức năng.
Các hộ dân sinh sống khu vực ven sông, ven biển.
Cần gia cố nhà cửa, dãy hoa màu.
Bờ bao vuông tôm để hạn chế thấp nhất thiệt hại.
Những năm gần đây, cửa biển La Di thuộc thị xã La Di.
Tỉnh Bình Thuận thường xuyên bị bồi lấp.
Đặc biệt là vào mùa mưa bão, lượng cát bồi lấp rất lớn.
Nhiều thời điểm tàu thuyền không thể lưu thông qua cửa.
Năm nào cũng có tàu thuyền mắc cạn hoặc bị sóng đánh chìm.
Gây thiệt hại rất lớn về tài sản của ngư dân nói riêng.
Và kinh tế thủy sản tại thị xã La Di nói chung.
Thị xã La Ghi hiện có khoảng 2.000 tàu thuyền.
Trong đó có hơn 230 chiếc có công suất từ 400 cv trở lên.
Tuy nhiên, hiện tượng bồi lấp cửa biển La Ghi.
Đã ảnh hưởng rất lớn đến hoạt động của các tàu thuyền ra vào cảng.
Riêng trong năm 2016, từ tháng 6 đến tháng 11.
Đã có hai lần nước lũ từ trên nguồn đổ xuống.
Kéo theo nhiều tàu thuyền ra cửa biển bị mắc cạn.
Và 12 chiếc đã bị sóng biển đánh chìm.
Nhiều chủ tàu thuyền có công suất lớn.
Thường phải thuê tàu kéo lai dắt ra vào cửa biển với chi phí khá cao. Các tàu thuyền đi ra một lần ra vô là phải mướn tàu dắt mà chi phí rất là cao, mướn dắt ra vô là một lần dắt ghe đi ghe ra vậy là mất 2,5 triệu. Cái kiểu mà tàu bè mà đi ra khó khăn như vậy, nhiều khi tàu, nhiều khi vừa rồi cũng có mấy chiếc chìm. Đó, cho nên.
Là cho nên là việc làm ăn là nó thấy nó rất là khó khăn. Năm 2014, Ủy ban Nhân dân thị xã La Ghi đã giao cho một doanh nghiệp địa phương.
Thực hiện phương án nạo vét, thông luồng tạm cửa biển La Gi.
Theo hình thức xã hội hóa, tận thu cát nhiễm mặn, lấy thu bù chi.
Đến tháng 6 năm 2016, đơn vị này tổ chức được 3 đợt nạo vét.
Với khối lượng hơn 45.000 mét khối cát.
Tuy nhiên, do không bán được cát, doanh nghiệp chỉ làm cầm chừng.
Nên luồng cửa biển nhanh chóng tái bồi lấp.
Và có xu hướng bồi lấp nghiêm trọng hơn so với trước khi nạo vét. Hiện nay thì tình hình nạo vét ở cửa biển đó thì nó gặp những cái khó khăn. Đó là cái đầu ra của doanh nghiệp là không có. Thực tế thì hiện nay nó thế. Cát thì cát nhiễm mặn tiêu thụ không được, trong nước tiêu thụ không được, mà nguồn cũng không có. Thành ra mình đầu tư mà theo cái phương thức xã hội hóa thì doanh nghiệp nó gặp khó khăn. Hiện nay cái khó nhất của thị xã là như thế. Thị xã chúng tôi là đang có đề xuất với Ủy ban nhân tỉnh thì xin được hỗ trợ ngân sách, dùng vốn ngân sách để mà thực hiện cái công tác nạo vét này.
Từ khi triển khai thực hiện Nghị định 67 của Chính phủ về một số chính sách phát triển thủy sản.
Ngư dân thị xã La Ghi đã mạnh dạn vay vốn đầu tư đóng mới.
Cải hoán tàu thuyền có công suất lớn để vươn khơi xa bám biển.
Vì vậy, việc triển khai nạo vét, đảm bảo ổn định luồng cửa biển La Gi.
Thông suốt lâu dài là hết sức cấp thiết.
Qua đó góp phần vào phát triển kinh tế thủy sản ở địa phương nói riêng.
Và của cả nước nói chung.
Thưa các đồng chí, thưa quý vị và các bạn.
Trước đây có thời kỳ Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh diễn ra tình trạng mất đoàn kết nội bộ.
Y đức xuống cấp, công tác khám chữa bệnh yếu kém.
Trước tình hình đó, Đảng ủy bệnh viện đã tiến hành củng cố lại đội ngũ.
Tăng cường sự lãnh đạo của cấp ủy và đẩy mạnh việc học tập.
Làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
Với phương châm lấy người bệnh làm trung tâm trong mọi hoạt động.
Y đức là thước đo phẩm chất, chuyên môn là thước đo nghề nghiệp.
Hoạt động của bệnh viện dần đi vào nề nếp.
Chất lượng khám chữa bệnh được nâng lên.
Từng bước đáp ứng nhu cầu chăm sóc sức khỏe của người dân trên địa bàn.
Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh là bệnh viện hạng nhất với 38 khoa phòng ban.
Chỉ tiêu 500 giường bệnh, 720 cán bộ viên chức.
Bệnh viện đã từng trải qua một thời kỳ khó khăn trì trệ.
Trong đó nổi lên một số vấn đề như.
Y đức của một số bác sĩ, nhân viên y tế xuống cấp.
Chất lượng khám chữa bệnh không cao, mất đoàn kết kéo dài.
Cơ sở vật chất chưa đảm bảo, v v.
Vì vậy, niềm tin của bệnh nhân, người nhà bệnh nhân.
Và của chính đội ngũ cán bộ viên chức bệnh viện giảm sút nghiêm trọng.
Để khắc phục, Đảng ủy bệnh viện đã đề ra một loạt giải pháp.
Trong đó có công tác giáo dục chính trị tư tưởng.
Mà trọng tâm là đẩy mạnh việc học tập và làm theo tấm gương đạo đức Hồ Chí Minh.
đảng ủy bệnh viện đã đề ra một loạt giải pháp
Để làm sao thứ nhất là nâng cao cái giáo dục chính trị tư tưởng.
Duy trì và quyết liệt trong tất cả các lĩnh vực.
Bảo vệ, khám bệnh cho đến điều trị và đến chăm sóc người bệnh.
Cho đến khi ra viện.
Từ chủ trương đó, bệnh viện đã liên tục phát động.
Triển khai nhiều phong trào thi đua và đều hướng đến mục đích thiết thực.
Là nâng cao y đức để nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Và đó cũng là nội dung quan trọng trong các buổi sinh hoạt chi bộ ở các khoa chuyên môn.
Khoa sản của chúng tôi thì cũng đã họp chi bộ hàng tháng.
Và đã đưa ra những cái vấn đề.
Cần thay đổi về tinh thần, thái độ phục vụ người bệnh để hướng tới hài lòng của người bệnh.
Thì đầu tiên là mình phải luôn luôn coi người bệnh là như người nhà của mình.
Người bệnh đau đớn giống như mình đau đớn.
Và cũng có những lúc là ví dụ như chúng tôi.
Là vừa mổ cho bệnh nhân và bệnh nhân mất máu liên quan đến tính mạng bệnh nhân.
Và tôi là người đầu tiên.
Là xung phong để hiến máu cho người bệnh.
Với quan điểm luôn coi bệnh nhân như người nhà, người bệnh đau cũng như mình đau.
Các cán bộ y sĩ, bác sĩ ở Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh.
Sẵn sàng hiến tặng những giọt máu hồng của mình để kịp thời cứu sống bệnh nhân trong các trường hợp khẩn thiết.
Sự tận tâm của đội ngũ thầy thuốc đã dần lấy lại được niềm tin của bệnh nhân.
Lâu nay chưa đấu.
Hôm nay tôi ra bệnh viện, tôi kiểm tra sức khỏe.
Cái trước tiên tôi phải cái thái độ của y bác.

Và nơi phòng điều trị thì nói chung là rất nhiệt tình, niềm nở, chú đáo.
Đúng như câu nói là thầy thuốc như mẹ hiền.
Sự quyết tâm của cả đội ngũ đã giúp cho Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh thay đổi hẳn.
Bệnh viện không chỉ phát triển cơ sở vật chất, trang thiết bị khám điều trị hiện đại.
Mà còn thu hút được nhiều bác sĩ có trình độ và tay nghề cao.
Nhờ liên kết với các bệnh viện tuyến trung ương như Việt Đức, Bạch Mai, Huế.
bệnh viện không chỉ phát triển cơ sở vật chất trang thiết bị khám điều trị hiện đại mà còn thu hút được nhiều bác sĩ có trình độ và tay nghề cao nhờ liên kết với các bệnh viện tuyến trung ương như việt đức bạch mai huế vn

Thời gian qua, chúng tôi đã không ngừng đào tạo đội ngũ cán bộ trong khoa.
Đặc biệt là các bác sĩ chuyên khoa 2, thạc sĩ, bác sĩ chuyên khoa cấp 1 và các bác sĩ sau đại học.
Cùng với các kỹ thuật viên cũng được đào tạo chính quy và rất chuyên nghiệp để đáp ứng được cái nhu cầu về máy móc trang thiết bị mới.
Nhiều kỹ thuật mới chuyên sâu trước đây chỉ có thể làm ở các bệnh viện trung ương thì nay đã được triển khai thành thục tại Bệnh viện Đa khoa Hà Tĩnh như mổ sọ não, thay khớp háng, chữa vô sinh, thay máu sơ sinh, điều trị ung thư, mổ nội soi các loại, vân vân.
Nhờ vậy đã rút ngắn thời gian điều trị trung bình, thu hút nhiều người đến khám chữa bệnh, góp phần giảm tải.
Cho các bệnh viện tuyến trên.
Người bệnh ngày càng tin tưởng vào bệnh viện và tần suất khám chữa bệnh ngày càng tăng.
Cho đến nay với kế hoạch giường bệnh là 500 giường, nhưng lượng bệnh nhân nằm điều trị nội trú ở bệnh viện tầm khoảng 850.

Bệnh viện từ chỗ yếu kém vươn lên vững mạnh và góp phần đưa nghị quyết tăng cường lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác bảo vệ chăm sóc sức khỏe nhân dân của Tỉnh ủy Hà Tĩnh thành kết quả cụ thể trong cuộc sống.
Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế.
Peru tăng cường an ninh cho hội nghị APEC 2019.
Tỷ giá đồng nhân dân tệ giảm xuống mức thấp nhất trong gần 8 năm qua.
Thưa quý vị, chính phủ Colombia và lực lượng vũ trang cách mạng Colombia FARC.
Đã đăng tải công khai nội dung thỏa thuận hòa bình vừa đạt được vào hôm 12 tháng 11.
Nhằm chấm dứt cuộc xung đột kéo dài hơn 5 thập kỷ qua tại quốc gia Mỹ Latin này.
Thông cáo của đại diện chính phủ Colombia và FARC tham gia hòa đàm cho biết.
Toàn bộ nội dung thỏa thuận hòa bình dài 310 trang đã được đăng trên địa chỉ trang web chính thức của nhóm đàm phán.
Văn bản mới bao gồm những điều chỉnh chi tiết thỏa thuận đã được ký từ hồi tháng 9.
Việc đăng công khai toàn bộ nội dung đã đạt được giữa chính phủ Bogota và FARC.
Cho phép mọi người được tiếp cận và nắm mắt toàn diện những gì đã thống nhất.
Cũng như trả lời những lo lắng và đề xuất của nhiều đảng phái và thành phần trong xã hội.
Dư luận Colombia đã hoan nghênh thỏa thuận hòa bình mới đạt được.
Nhiều nghị sĩ cho rằng cần phải triển khai nhanh chóng văn bản này. Nhà chức trách Peru.
Tăng cường nhân lực để bảo đảm an ninh và an toàn tối đa cho loạt hội nghị.
Của Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC 2016 diễn ra tại thủ đô Lima.
Trong đó đáng chú ý là hội nghị thượng đỉnh lãnh đạo các nền kinh tế APEC sẽ diễn ra vào ngày 20 tháng 11 tới.
Khoảng 11.500 nhân viên an ninh đã được huy động để đảm bảo an toàn tại các khu vực trọng yếu.
Như sân bay quốc tế Lima Jorge Chavez, địa điểm tổ chức hội nghị.
Cũng như khách sạn đón tiếp các đoàn khách quốc tế.
Theo chương trình nghị sự năm nay, hội nghị sẽ thảo luận về một loạt chủ đề.
Bao gồm tình hình kinh tế quốc tế, hội nhập kinh tế khu vực, thúc đẩy các hiệp định tự do thương mại.
Hỗ trợ sự phát triển của các doanh nghiệp vừa và nhỏ cũng như tạo thêm việc làm.
Và cải thiện mức sống cho người dân.
Sự kiện bắt đầu từ ngày 14 đến 20 tháng 11, quy tụ các nhà lãnh đạo.
Quan chức cấp cao và doanh nhân đến từ 21 nền kinh tế thành viên APEC.
Sáng nay, lực lượng cứu hộ New Zealand đã tiến hành sơ tán hàng nghìn du khách và người dân.
Bị mắc kẹt ở thị trấn Kaikura đến nơi an toàn do tác động của trận động đất mạnh 7,8 độ Richter.
Xảy ra vào dạng sáng qua.
Bốn trực thăng quân sự lớn và một tàu hải quân đã được điều động để chở khoảng 1.200 người.
Còn mắc kẹt ở thị trấn Kaikoura vốn bị cô lập hoàn toàn do lở đất sau dư chấn mạnh.
Trận động đất mạnh 7,8 độ Richter đầu tiên có tâm chấn ngoài khơi miền Trung.
New Zealand ở độ sâu 15 km. Tiếp sau đó là một loạt trận động đất và dư chấn lớn khác xảy ra trên khắp cả nước.
Theo đánh giá sơ bộ, loạt trận động đất này không gây nhiều thiệt hại về người và tài sản.
Tỷ giá hối đoái giữa đồng nhân dân tệ của Trung Quốc so với đồng đô la Mỹ ngày hôm nay xuống mức thấp nhất trong gần 8 năm qua.
Đồng đô la Mỹ tăng giá sau khi tỷ phú Donald Trump giành chiến thắng trong cuộc bầu cử hồi tuần trước.
đồng đô la mỹ tăng giá sau khi tỷ phú đô la trăm giành chiến thắng trong cuộc bầu cử hồi tuần trước
Thống giao dịch ngoại hối Trung Quốc, Ngân hàng Nhân dân Trung Quốc đã ấn định tỷ giá đồng nhân dân tệ so với đồng đô la Mỹ ở mức 6,
Giảm 204 điểm cơ bản và giảm 0,1% so với tỷ giá hôm qua.
Sự mất giá của đồng nhân dân tệ diễn ra trong bối cảnh đồng đô la Mỹ tăng giá do những kỳ vọng về khả năng.
Ngân hàng Dự trữ Liên bang Mỹ Fed có thể tăng lãi suất trong tháng 12 tới.
Theo nhận định của các chuyên gia, Bắc Kinh có thể có những động thái can thiệp nhằm ngăn đà mất giá của đồng nhân dân tệ.
Tuy nhiên, cũng có ý kiến cho rằng có khả năng Trung Quốc sẽ tận dụng cơ hội để giảm sức ép trước.
Cho phép đồng nhân dân tệ yếu đi khi đồng đô la Mỹ tăng lên.
Trên thị trường ngoại hối Trung Quốc, đồng nhân dân tệ chỉ được phép tăng hoặc giảm 2% so với tỷ giá được ấn định trong mỗi phiên giao dịch.